Và dự báo trong ngày hôm nay tại huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi sẽ có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau đó tăng lên là cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Với cấp gió này, huyện đảo Lý Sơn sẽ phải đối mặt với nguy hiểm trong cơn bão số 9.
Nhiệm vụ đặt ra lúc này của chính quyền địa phương đó là phải đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân dân trước bão.
Đến cuối giờ trưa nay, toàn bộ tàu cá của ngư dân Lý Sơn đã được hướng dẫn bố trí neo buộc an toàn.
Toàn huyện có 725 phương tiện tàu thuyền lớn nhỏ, 51 lồng bè nuôi trồng thủy sản, hiện nay đã cơ bản đảm bảo an toàn ứng phó bão.
Ngư dân cũng đã được yêu cầu rời khỏi tàu để đảm bảo an toàn trước bão.